Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp cùng một số đơn vị trong nước và quốc tế tổ chức hội thảo Năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Tại hội thảo, ý kiến đại biểu cho rằng gần đây bối cảnh thế giới có nhiều biến động, đòi hỏi ASEAN phải nâng cao khả năng thích ứng và tăng cường đoàn kết nội khối.
Đây cũng là vấn đề đặt ra với Việt Nam khi đảm nhận vị trí Chủ tịch ASEAN vào năm 2020.
Tôi nghĩ rằng ASEAN nói chung và với tư cách Việt Nam là chủ tịch, chúng ta là đa dạng hóa quan hệ, chúng ta là làm bạn và lâu nay ASEAN vẫn tiếp tục tăng cường đối tác.
Còn những cái việc khác nhau, thứ nhất khác nhau giữa họ với ASEAN thì phải đối thoại.
Khác nhau giữa họ với nhau thì ta phải căn cứ lợi ích của khu vực, hòa bình, ổn định, hợp tác phát triển để mà xử lý.
Và đặc biệt là dù họ có cạnh tranh thế nào.
Thì họ vẫn phải để cho các nước nhỏ và vừa như là khu vực ASEAN phải có tiếng nói.
Ý kiến nhiều đại biểu cũng cho rằng trong cộng đồng ASEAN cần phải trao đổi và có những thay đổi để phù hợp với bối cảnh quốc tế.
Muốn vậy, tự mỗi nước phải củng cố tự cường dân tộc, nhưng vẫn phải bảo đảm có nhiều đóng góp theo hướng thúc đẩy hợp tác, tăng cường lòng tin vì hòa bình thịnh vượng ở khu vực.
Đây cũng chính là thách thức đặt ra đối với Chủ tịch ASEAN.
2020 khi đưa ra các sáng kiến thảo luận tại cộng đồng.
Tôi nghĩ cái cơ bản mà chúng ta rất là vững vàng để đóng góp tích cực và nhiều hơn nữa trong ASEAN.
Chính là về cái phương cách làm việc và có thể nói là triết học ở trong ASEAN.
Tức là củng cố cái tự cường dân tộc.
Và tự cường khu vực và đồng thời lại là một cái khu vực mở để chúng ta ngày càng có cộng đồng đấy, ngày càng có vị trí lớn trên thế giới.
Cho nên là nhìn dưới góc độ đó thì phải nói là cái đoàn kết trong ASEAN, cái tự cường trong khu vực, rồi của tự cường của từng nước để đóng góp vào cái chung của khu vực để lớn mạnh thành cộng đồng.
Vì vậy cho nên là những cái sáng kiến mà chúng ta.
Những cái vấn đề mà chúng ta sắp sửa đưa ra tại 2020 phải làm thế nào để đáp ứng được.
Nó phù hợp cái giai đoạn phát triển của ASEAN nhưng đồng thời đáp ứng được những cái đòi hỏi của cái thời kỳ này đang phát triển ở khu vực.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến cho rằng đảm nhận cương vị Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Việt Nam vừa có trách nhiệm, vừa có cơ hội, Việt Nam cần phát huy, thúc đẩy xây dựng cộng đồng vững mạnh hơn.
Đồng thời phải dẫn dắt để ASEAN không những vững mạnh trong nội khối mà còn phải tăng thêm uy tín.
Vai trò ở khu vực cũng như đóng góp vào hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.